Khắp nơi khá ổn định, ít mưa, tầm nhìn xa thoáng nên các hoạt động hàng hải của bà con đều có thể diễn ra thuận lợi.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.